Một sự việc vừa mới xảy ra tại tỉnh Hà Giang khi 5 người dân tại xã Linh Hồ, huyện Vị Xuyên.
Trong quá trình đi rừng đã hái nhầm lá ngón để nấu canh, gây ngộ độc, khiến cho ba người tử vong và hai người phải nhập viện.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 10 giờ ngày 12 tháng 7.
Người nhà đã đưa 5 người lên bệnh viện đa khoa huyện Vị Xuyên cấp cứu, nhưng do tình trạng quá nặng, ba người đã tử vong.
Hai bệnh nhân ngộ độc nhẹ hơn được chuyển tuyến lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang cứu chữa.
Hiện đã qua cơn nguy kịch, sức khỏe đã dần hồi phục.
Lá ngón là chất độc bảng A thường mọc dại trên rừng.
Do đó người dân đi lấy rau, măng cần phân biệt kỹ, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.